Thưa quý vị, đối với những người công nhân ngành điện, việc kiểm tra chất lượng đường dây.
Các vị trí cột, phát hiện và xử lý sự cố là rất khó khăn và vất vả.
Ngoài việc bị ảnh hưởng của điện từ trường đến sức khỏe, công nhân đi phải xử lý sự cố.
Còn phải vượt qua những khu vực có địa hình hiểm trở, thường xuyên đối mặt với những loại động vật nguy hiểm như ong, kiến, vắt, rắn.
Và trước thực tế này thì các kỹ sư ở công ty truyền tải điện 2 thuộc Tổng công ty truyền tải điện quốc gia.
Đã nghiên cứu và phát triển hệ thống thiết bị bay giúp khắc phục những sự cố trên.
Đây là một buổi kiểm tra đường dây của truyền tải điện Hòa Vang, đội truyền tải điện Đà Nẵng thuộc công ty truyền tải điện 2, truyền tải điện quốc gia.
Trước đây, công tác kiểm tra định kỳ thiết bị.
Hành lang tuyến đường dây lưới điện truyền tải do nhân viên vận hành vẫn được thực hiện bằng cách đi dọc tuyến.
Treo lên cột để kiểm tra, gây mất thời gian và công sức.
Những vấn đề là dây diều, bạc, ni lông hoặc là những dị vật nó vướng trên đường dây mà không cần phải cắt điện đường dây.
Người công nhân khi cắt điện, người công nhân phải ra dây, rất nguy hiểm cho con người.
Từ ý tưởng đó cho nên ban giám đốc nung nấu ý tưởng lắp ráp một thiết bị.
Có thể giải quyết được những vấn đề đó.
Gồm hai phần chính là hệ thống bay và bộ nhiên liệu xử lý vật thể lạ.
Thiết bị UAV là một flycam thu nhỏ nhưng được chế tạo với hệ thống cánh quạt có sức cõng trọng lượng lớn hơn.
Bao gồm 8 cánh quạt được bố trí xung quanh.
Phía dưới bụng của thiết bị có một bình nhiên liệu mini chứa xăng.
Bình xăng này được kết nối với một đầu phun có gắn hệ thống đánh lửa.
Khi có vật thể lạ như diều bay, cây cối khô, vật thể lớn có khả năng gây cháy vướng trên đường dây 500 kV.
Các kỹ sư sẽ điều khiển UAV bay thẳng từ mặt đất lên vị trí có vật thể.
Khi tiếp cận được, hệ thống phun nhiên liệu sẽ được kích hoạt và đốt đầu phun, đánh lửa, đốt cháy vật thể lạ.
Hiện nay thì đối với 7 tỉnh của công ty đang quản lý, chúng tôi đã trang bị các flycam cũng như là UAV.
Triển khai toàn bộ các nội dung đi kiểm tra để mà phát hiện những nguy cơ, kể cả là chống cháy này.
Rồi nguy cơ sạt lở những vị trí mà khó khăn.
Và tiết kiệm được cái sức lực của người công nhân. Cái vấn đề đó thì nó rất là hiệu quả.
Hiện nay thì EVN cũng như FPT cũng như là tiếp tục triển khai sâu rộng hơn nữa và nâng cấp hơn nữa.
Để cái việc mà chúng ta sử dụng nó hiệu quả hơn trong công tác quản lý vận hành.
Hiện UAV có tầm bay khoảng 1 km, thời lượng pin cho hành trình một lần bay khoảng 20 phút liên tục.
Điều quan trọng là với mức thiết kế và tính toán của các kỹ sư.
Đường dây 500 kV hoàn toàn không ảnh hưởng khi UAV phun lửa xử lý vật thể lạ.
Được biết, sắp tới các kỹ sư công ty truyền tải điện 2 sẽ nghiên cứu đưa ra các giải pháp chống nhiễu.
Cho thiết bị khi bay sát đường dây 500 kV và tìm cách xử lý những vật thể lớn hơn nằm vắt ngang đường dây.
Trong tương lai, công ty truyền tải điện 2 sẽ tiếp tục cải tiến và hoàn thiện thiết bị.
Để bảo vệ đường dây 500 kV, mạch máu năng lượng quốc gia một cách hiệu quả nhất.